Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam, sau nhiều ngày nỗ lực lặn tìm kiếm, sáng nay, đội thợ lặn đã phát hiện 4 thi thể mất tích trên tàu cá TH 90282 TS bị đắm do va chạm với tàu Enigas 09 tại vùng biển Hải Phòng.
Lực lượng cứu nạn tại hiện trường đã chạy đua với thời gian để triển khai công tác tìm kiếm trước khi bão số 1 gây ảnh hưởng trực tiếp tới khu vực hiện trường.
Đến 8 giờ 40 ngày 14 tháng 6, các thi thể được đưa lên tàu SR 411 để đưa về cầu cảng Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tại Hải Phòng làm các thủ tục cần thiết theo quy định để bàn giao cho các cơ quan chức năng và người nhà, kết thúc công tác tìm kiếm cứu nạn.